Chủ tịch nước dự hội nghị triển khai công tác tòa án năm 2017. Thủ tướng dự hội nghị triển khai công tác năm 2017 của ngành y tế và hội nghị tổng kết ngành văn hóa thể thao và du lịch. Chủ tịch Quốc hội dự hội nghị tổng kết công tác năm 2016 của Văn phòng Quốc hội.
Trong phần tin quốc tế, Nga công bố hòa đàm về Syria được ấn định vào ngày 23 tháng 1.
Facebook công bố dự án báo chí nhằm ngăn chặn việc phát tán tin tức giả.
Kính thưa quý vị, lúc 13 h 10 phút theo giờ địa phương ngày 12 tháng 1.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến thủ đô Bắc Kinh.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Chuyến thăm theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tại sân bay Bắc Kinh.
Có đồng chí Tống Đào, trưởng ban liên lạc đối ngoại Trung ương Trung Quốc.
Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng, Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Đặng Minh Khôi.
Cùng đông đảo cán bộ đại sứ quán, bà con người Việt đang sinh sống, công tác, học tập tại Trung Quốc.
Đồng chí Tống Đào cùng các quan chức Trung Quốc nồng nhiệt chào đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tại chân cầu thang máy bay diễn ra vào thời điểm hai nước.
Chuẩn bị kỷ niệm 67 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.
Nhân dân hai nước chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Chuyến thăm chính thức Trung Quốc lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có ý nghĩa quan trọng.
Định hướng phát triển lành mạnh, lâu dài cho quan hệ Việt Trung.
Củng cố cục diện ổn định, thuận lợi cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thiết thực triển khai đường lối đối ngoại Đại hội 12 của Đảng.
Đúng 16 giờ 30 phút chiều nay theo giờ địa phương tại Bắc Kinh, lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại Đại lễ đường Nhân dân.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình chủ trì lễ đón.
Tham dự lễ đón về phía Trung Quốc còn có các đồng chí Vương Hỗ Ninh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Văn phòng Nghiên cứu Chính sách Trung ương.
Lưu Kỳ Bảo, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, Trưởng ban Tuyên truyền Trung ương.
Lật Chiến Thư, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, Chánh Văn phòng Trung ương.
Thẩm Dực Dược, Phó Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc.
Phát đại bác đã vang lên chào mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tiến vào cổng Bắc Đại lễ đường Nhân dân.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nồng nhiệt chào đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình mời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bước lên bục danh dự.
Quân nhạc cử quốc thiều Việt Nam và Trung Quốc.
Tiếp đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Duyệt đội danh dự Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Tiếp đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc.
Và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tiến hành hội đàm cấp cao.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị triển khai công tác tòa án năm 2019.
Và lễ bổ nhiệm thẩm phán cao cấp. Tham dự hội nghị có Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Cùng đại diện lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan ban ngành và cán bộ nhân viên ngành tòa án.
Trong năm 2016, tỷ lệ giải quyết vụ việc các loại của tòa án các cấp đạt 93.
Tỷ lệ các bản án quyết định bị hủy, sửa do lỗi chủ quan của tòa án là 1,2.
Kết quả này cho thấy tòa án các cấp đã triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Nhiệm vụ cải cách tư pháp, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt, tòa án đã chủ động phối hợp với các cơ quan.
Tư pháp xem xét giải quyết kịp thời các vụ án oan sai.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận và biểu dương những kết quả.
Mà ngành tòa án đã đạt được trong năm 2016, đồng thời đề nghị trong năm hai nghìn mười chín.
Tòa án cần tiếp tục bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội.
Nỗ lực tổ chức thực hiện để hoàn thành các nhiệm vụ công tác đề ra.
Tiếp tục đổi mới các mặt công tác, nhất là công tác chỉ đạo điều hành.
Đổi mới mạnh mẽ công tác cải cách thủ tục hành chính.
Tư pháp, xây dựng quy định về công khai hóa các hoạt động của tòa án.
Đặc biệt đối với các bản án, quyết định của tòa án để các cơ quan, tổ chức và người dân.
Dễ tiếp cận, giám sát, đồng thời nhằm nâng cao tinh thần trách nhiệm của đội ngũ thẩm phán.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với cơ quan điều tra, viện kiểm sát và các cơ quan có liên quan.
Để đẩy nhanh tiến độ đưa ra xét xử kịp thời.
Nghiêm minh các vụ án kinh tế tham nhũng nhằm một mặt sớm trừng trị nghiêm khắc kẻ phạm tội.
Thu hồi tài sản của nhà nước bị chiếm đoạt, thất thoát. Mặt khác, thể hiện thái độ quyết tâm.
Đấu tranh đẩy lùi tham nhũng của Đảng và nhà nước trước nhân dân.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước trao quyết định bổ nhiệm thẩm phán cao cấp cho 80 thẩm phán của tòa án các tỉnh thành trên cả nước.
Việt Nam là đất nước có tỷ lệ ung thư cao nhất. Vậy vai trò của ngành y tế trong điều trị căn bệnh này như thế nào?
Đây là câu hỏi của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị triển khai công tác y tế năm 2017 diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Thủ tướng yêu cầu ngành y tế cần phải tập trung khắc phục những hạn chế tồn tại của mình trong nhiều năm qua.
Cần phải nâng cao chất lượng khám chữa bệnh ngay từ các cơ sở khám chữa bệnh ở địa phương.
Để từng người dân được hưởng chất lượng khám chữa bệnh ngay tại đất nước mình.
Tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá cao kết quả chỉ đạo của ngành y tế trong hạn chế tình trạng thực phẩm bẩn.
Và mua sắm tập trung thuốc quốc gia, biểu dương công nghiệp dược bước đầu đã có nhiều chuyển biến.
Trong thiên tai lũ lụt, ngành y tế đã có sự hỗ trợ tích cực với các địa phương.
Tuy nhiên, tình trạng quá tải bệnh viện vẫn còn, quản trị bệnh viện còn bất cập.
Cải cách thủ tục hành chính trong khám chữa bệnh chưa đạt yêu cầu, còn tình trạng gây nhiều phiền nhiễu cho bệnh nhân.
Còn tình trạng lợi ích nhóm làm thất thoát lớn cho quỹ bảo hiểm y tế.
Công tác quản lý bảo hiểm y tế còn nhiều bất cập, bị lợi dụng gây thất thoát lớn cho quỹ bảo hiểm y tế và ngân sách nhà nước.
Hôm nay cũng công khai luôn. Riêng tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa.
Xuất toán trên 500 tỷ không? 500 tỷ lớn hơn không gì?
Riêng một phòng khám ở Cà Mau thất thoát trên 100 tỷ.
Những hình thức nào, những cách làm nào mà để thất thoát lớn như thế?
Là quản trị bệnh viện còn bất cập để xảy ra những vụ việc không đáng có mà chúng ta đã vấp phải trong năm 16.
Như tình trạng độc quyền cung cấp dịch vụ hậu cần bệnh viện như xe cứu thương, taxi, dịch vụ ăn uống, an ninh an toàn trên bệnh viện.
Thủ tướng cũng chỉ rõ chính quyền địa phương vẫn chưa quan tâm đến vấn đề vệ sinh thực phẩm.
Mô hình y tế ở tuyến tỉnh chưa thống nhất, vẫn còn hiện tượng vô cảm trước nỗi đau của người bệnh.
Cải cách thủ tục hành chính trong khám chữa bệnh chưa đáp ứng được yêu cầu.
Vẫn còn tình trạng bệnh nhân và người nhà bệnh nhân xếp hàng rồng rắn lê thê để đợi được nộp tiền.
Rồi thường yêu bệnh trong bệnh viện yêu cầu tạm ứng lắt nhắt gây rất phiền nhiễu cho bệnh nhân.
Thủ tướng yêu cầu ngành y tế cần phải phấn đấu đi đầu trong cải cách.
Từng cán bộ phải có chuyển biến nhằm xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo vì người dân, coi bệnh nhân như người thân yêu của mình.
Thủ tướng cũng yêu cầu các bệnh viện cần chú trọng cải cách và công khai các thủ tục.
Chính vì vậy, ngành y tế phải tích cực đổi mới cơ chế hoạt động, cơ chế quản lý theo mô hình quản trị tiên tiến.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm phục vụ các bệnh viện ở các bệnh viện và đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế.
Cần phải hết lòng phục vụ chăm sóc người bệnh, coi bệnh nhân như người thân yêu của mình.
Đây là một cái chủ trương Bộ Y tế đã làm 2016.
Nhưng mà tiếp tục là mạnh mẽ hơn trong năm 2017 và những năm tiếp theo.
Để mọi bệnh viện, mọi trạm xá, mọi cơ sở điều trị đều phải thực hiện cái chủ trương thầy thuốc như mẹ hiền.
Thủ tướng yêu cầu cần phải đẩy mạnh hệ thống thông tin ngành y tế để quản lý hành chính tốt hơn, tránh tiêu cực tham nhũng.
Bên cạnh đó, cần thúc đẩy hệ thống thực phẩm an toàn.
Kiểm soát chất lượng thuốc, giá thuốc, phát huy nguồn dược liệu dân tộc, tạo hành lang khám chữa bệnh tốt hơn cho người dân.
Cần nhanh chóng tổ chức đấu thầu thuốc theo quy định, tránh tiêu cực, tăng cường hợp tác quốc tế trong ngành y tế.
Trước đó vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết công tác văn hóa, thể thao và du lịch năm 2019.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2017, cùng dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Biểu dương những kết quả đã đạt được, Thủ tướng nhấn mạnh.
Năm nay là năm gặt hái nhiều thành công ở các lĩnh vực của ngành thể thao văn hóa.
Ngành đã chủ động sáng tạo trong thực hiện nghị quyết của Trung ương.
Nhiều nghị quyết văn bản được ban hành, công tác cải cách hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin được triển khai tích cực.
Các tác phẩm điện ảnh đạt được kết quả tốt, việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa tốt.
Nhiều di sản văn hóa được UNESCO công nhận, thể thao cũng đạt được nhiều thành tích được quốc tế công nhận.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được thì ngành thể thao văn hóa vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế.
Văn hóa vẫn còn nhiều ngoại lai lệch lạc, thể hiện những thói hư tật xấu, bàng quan trước các vấn đề xã hội.
Mà bên cạnh những cái tồn tại đấy, ở Việt Nam còn có một thứ văn hóa không nhúc nhích.
Như là bàng quan, thờ ơ, vô cảm trước nhân dân, đặc biệt trước những vấn đề của đất nước và của xã hội.
Tôi nói, ví dụ thấy tai nạn giao thông, không vớt, không cứu chữa người bị nạn.
Thấy hiện tượng tiêu cực, chúng ta không đấu tranh.
Hai là những cái cuộc vận động lớn của Đảng, Nhà nước chúng ta chưa đi vào quần chúng.
Đi chưa một bộ phận cán bộ chưa hưởng ứng, một bộ phận không nhỏ.
Thủ tướng chỉ rõ tình trạng nhập khẩu thiếu tiếp thu, ít cập nhật.
Những tác phẩm văn hóa nghèo nàn, đơn điệu hệ thống.
Đã tác động tiêu cực đến tư tưởng của thế hệ trẻ và người dân.
Tình trạng nghèo nàn đơn điệu về văn hóa ở khu vực miền núi.
Ngay cả khu văn hóa cho người lao động ở các khu công nghiệp cũng thiếu.
Công nhân là đi làm từ suốt khuya 8 9 giờ về.
Chỗ ăn không có, chỗ tập không có, chỗ xem không có, không có sinh hoạt tối thiểu.
Làm sao một giai cấp lãnh đạo như thế không chứ được.
Có phải khuyết điểm này có phải là của chúng ta không?
Tôi với anh Đam gần đây cũng trăn trở cái này nhiều lắm.
Chúng tôi đang cố gắng làm một cái gì đó để đáp ứng cái lời nói và hành động này.
Nhà ở không có nữa, đi thuê.
Cháu học sinh ra không có nơi gửi trẻ.
Không có một cái chỗ nào có một sân bóng đá tối thiểu để có thể là tập qua tập lại trong cái chuyện này.
Không có sân bóng chuyền cần thiết cho công nhân họ có thể có phục hồi sức khỏe.
Có phải điều đó chúng ta có phải là trách nhiệm không các đồng chí?
Tôi nói các ông chí giám đốc sở các khu công nghiệp, các ông chí có trách nhiệm không?
Giám đốc sở nhiều khu công nghiệp có mặt đây không có trách nhiệm không?
Các đồng chí có tham mưu tốt cái việc này cho cấp ủy chính quyền không?
Rồi bộ chúng ta có đi kiểm tra cái việc để phát hiện.
Về chủ trương đó không?
Trong năm 2017, Thủ tướng yêu cầu ngành văn hóa thể thao.
Cần tiếp tục quán triệt sâu sắc quan điểm của Đảng về phát triển văn hóa.
Tiếp tục xây dựng bản lĩnh văn hóa của đất nước, tạo dựng nền tảng văn hóa vui tươi, không gian sáng tạo.
Cần phải coi trọng nhân tài để có đầu tư chiến lược trong phát triển văn hóa.
Thủ tướng đề nghị người đứng đầu trong lĩnh vực văn hóa.
Cần phải có định hướng về nhận thức văn hóa cho đất nước.
Tạo tiền đề để người dân và thế hệ trẻ trong nước có nhận thức tốt hơn.
Có trách nhiệm và phát triển toàn diện theo chuẩn mực.
Ngành cần phải chủ động đề xuất những chính sách thể chế để phát triển ngành văn hóa.
Nâng cao giá trị văn hóa để phát triển kinh tế xã hội.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2015.
và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn mười bảy
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Năm 2016, Quốc hội khóa 13 đã tiến hành tổng kết nhiệm kỳ, rút ra nhiều bài học kinh nghiệm sâu sắc.
Làm cơ sở cho Quốc hội khóa 14 kế thừa tiếp tục đổi mới, nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của cử tri và nhân dân cả nước.
Quốc hội đã thực hiện tốt chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2016.
Tiếp tục đẩy mạnh hoạt động.
Giám sát trên nhiều hình thức, thực hiện tốt việc xem xét quyết định cơ cấu tổ chức bộ máy.
Bầu hoặc phê chuẩn nhân sự cấp cao của nhà nước.
Quyết định một hệ thống các kế hoạch dài hạn mang tính tổng thể về phát triển kinh tế xã hội.
Công tác đối ngoại nghị viện song và đa phương được đẩy mạnh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, có được thành công trên là do sự đóng góp rất lớn.
Của Văn phòng Quốc hội, cơ quan tham mưu giúp việc của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đề nghị trong năm hai nghìn mười bảy
Văn phòng Quốc hội cần tiếp tục nâng cao vai trò trách nhiệm, khắc phục những tồn tại hạn chế, năng động, sáng tạo.
Tiếp tục đổi mới để nâng cao chất lượng hiệu quả công tác.
Trong năm qua, các đồng chí đã làm việc hết sức tích cực, trách nhiệm, tâm huyết vì sự phát triển của Quốc hội.
Và không phải chỉ của Quốc hội mà sự phát triển của Quốc hội tức là sự phát triển chung của đất nước.
Tuy là năm đầu của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14.
Trong điều kiện Hội đồng Dân tộc và các cơ quan của Quốc hội mới được kiện toàn.
Và cơ cấu tổ chức của các cơ quan của Quốc hội có nhiều thay đổi.
Thì Tổng thư ký Quốc hội, Ban thư ký và Văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội cũng bắt đầu hoạt động theo quy định mới.
Nhưng có thể nói rằng cả cái bộ máy của văn phòng đã vào cuộc một cách nhanh chóng.
Và đã phát huy vai trò tham mưu phục vụ của mình một cách tốt nhất.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị trong năm 2000.
Văn phòng Quốc hội cần tiếp tục nâng cao vai trò trách nhiệm, khắc phục những tồn tại hạn chế.
Năng động sáng tạo, tiếp tục đổi mới để nâng cao chất lượng hiệu quả công tác.
Trong chiều nay, Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội đã tổ chức tổng kết công tác Đảng năm 2000.
Và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Tới dự hội nghị có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Năm 2016, Đảng bộ cơ quan Văn phòng Quốc hội đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy Đảng, cán bộ, đảng viên và người lao động.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết khắc phục khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị của cơ quan đơn vị.
Đạt những mục tiêu chỉ tiêu của nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ cơ quan Văn phòng Quốc hội nhiệm kỳ.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị trong năm
Đảng bộ cơ quan văn phòng Quốc hội cần tiếp tục tăng cường lãnh đạo, cán bộ đảng viên, công chức viên chức và người lao động.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của Đảng bộ trong thời gian tới, xây dựng đoàn kết nội bộ, phát huy dân chủ sáng tạo đổi mới.
Nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ đảng viên công chức nhằm thực hiện tốt nhất chức năng nhiệm vụ của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Đồng thời tập trung mọi nỗ lực tạo chuyển biến mạnh mẽ trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng và đội ngũ đảng viên.
Để hỗ trợ nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán năm 2017, Thủ tướng Chính phủ vừa chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp hơn 10.400 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia cho 12 tỉnh Yên Bái, Cao Bằng, Hà Nam, Tuyên Quang, Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Trị, Lào Cai.
Ninh Thuận, Đắk Nông, Con Tum và Quảng Ngãi.
Theo đó, hỗ trợ tỉnh Yên Bái 397,350 tấn gạo, tỉnh Cao Bằng 625,275 tấn gạo.
Tỉnh Hà Nam 418,935 tấn gạo, tỉnh Tuyên Quang 310,290 tấn gạo, tỉnh Thanh Hóa 650,250 tấn gạo, tỉnh Nghệ An.
1.766,265 tấn gạo, tỉnh Quảng Trị 1.485,999 tấn gạo.
Tỉnh Lào Cai 247,860 tấn gạo, tỉnh Ninh Thuận 1.134,465 tấn gạo, tỉnh Đắk Nông 400 tấn gạo, tỉnh Con.
Tum 577,125 tấn gạo.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh nêu trên chịu trách nhiệm về số liệu báo cáo.
Tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.
Riêng tỉnh Quảng Ngãi, Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp 2.419,695 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia để hỗ trợ cứu đói cho nhân dân gồm hỗ trợ 1.717,997 tấn gạo.
Cứu đói dịp Tết Nguyên đán, hỗ trợ 368,37 tấn gạo cứu đói do dịch bệnh hội chứng viêm da dày.
Sừng bàn tay, bàn chân, hỗ trợ 333,33 tấn gạo cứu đói do mưa lũ năm 2016.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chịu trách nhiệm tiếp nhận và hỗ trợ kịp thời đúng đối tượng theo quy định.
Chiều nay trong cuộc họp báo thường kỳ đầu tiên của Bộ Ngoại giao trong năm 2019.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình đã điểm lại một số thành tựu đối ngoại của Việt Nam.
Trong năm vừa qua.
Đồng thời thông báo về các hoạt động đối ngoại trong thời gian tới.
Cũng như trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Nhìn lại năm 2016, Việt Nam đã có một năm hết sức sôi động và thành công.
Tiếp tục là điểm sáng về ổn định chính trị và tiềm năng phát triển.
Việt Nam đã tiếp tục thắt chặt và làm sâu sắc các mối quan hệ hợp tác đa dạng với các nước.
Các đối tác và triển khai hàng loạt nhiều hoạt động ngoại giao cấp cao.
trong năm hai nghìn mười sáu
Việt Nam đã đón gần 30 nguyên thủ của các nước đến thăm Việt Nam.
Việt Nam cũng đã tổ chức thành công nhiều hoạt động đối ngoại lớn.
Đồng thời cũng phát huy vai trò tích cực trong việc xây dựng cộng đồng ASEAN.
Làm tốt vai trò ủy viên của các tổ chức của Liên Hợp Quốc như là Hội đồng Nhân quyền.
Hội đồng Kinh tế Xã hội, Hội đồng chấp hành UNESCO.
Và lần đầu tiên, đại diện của Việt Nam đã được bầu vào Ủy ban Pháp luật Quốc tế của Liên Hợp Quốc.
Trong năm 2017, Việt Nam sẽ tiếp tục đẩy mạnh hợp tác quốc tế sâu rộng và toàn diện.
Gắn kết ngày càng sâu sắc hơn với dòng chảy của thế giới.
Sự kiện đối ngoại lớn nhất là đảm nhận vai trò chủ nhà của Hội nghị cấp cao các nền kinh tế châu Á Thái Bình Dương.
Đây là lần thứ hai Việt Nam được cộng đồng quốc tế tín nhiệm chọn đăng cai sự kiện này trong vòng hơn 10 năm qua.
Tiếp tục chương trình với một số thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ea Chun, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Các cơ quan chức năng vẫn đang nỗ lực.
Tìm kiếm anh Phan Xuân Quyền sinh năm 1993, trú tại xã Ea Chun.
Trong vụ lật thuyền trên sông Krông Anna vào chiều ngày 11 tháng 1 làm hai người thiệt mạng và một người mất tích.
Ngay trong buổi tối cùng ngày, lực lượng chức năng đã vớt được hai thi thể là bà Nguyễn Thị Định và Nguyễn Thị Bích.
Đều trú tại Buôn Chiết, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc và bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 11 tháng 1, trên sông Krông Na, đoạn qua xã Ea Tul.
Huyện Crong Bông đã xảy ra vụ lật thuyền khiến hai người chết, một người mất tích và 15 người khác may mắn thoát nạn.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ông Trần Văn Học, một người dân địa phương điều khiển chiếc thuyền chở 18 người.
Đi làm về đang lưu thông trên sông Krông Na từ xã Hòa Tân đi xã Ea Chun, huyện Krông Bông.
Khi đi qua địa phận thôn 2, xã Ia Chun, chuẩn bị cập bờ thì bất ngờ chiếc thuyền bị lật úp.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng huyện Krông Bông và tỉnh Đắk Lắk nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn các nạn nhân.
Hiện nguyên nhân vụ lật thuyền đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tại Phú Yên, vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay, ngày 12 tháng 1, tại một công ty trong khu công nghiệp Hòa Hiệp, huyện Đông Hòa.
Đã xảy ra một vụ tai nạn lao động làm 5 người tử vong, nghi do ngạt khí.
Vào thời điểm trên, một công nhân xuống hầm chứa nước hấp cá của công ty làm việc, khoảng 10 phút sau không thấy lên.
Một công nhân khác cắt cầu giao điện rồi xuống kiểm tra và lần lượt ba người khác cũng xuống, nhưng tất cả đều gặp nạn tử vong.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Phú Yên và chính quyền địa phương kịp thời có mặt khám nghiệm hiện trường để phục vụ điều tra.
Đưa thi thể các nạn nhân về nhà tang lễ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên để làm thủ tục bàn giao cho gia đình.
Công ty Foodtech chi nhánh Phú Yên là doanh nghiệp tư nhân chuyên chế biến thủy sản.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Hàng năm du lịch trên huyện đảo Cát Hải, thành phố Hải Phòng đón hàng triệu lượt khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Nơi đây còn là một trong những ngư trường lớn nhất miền Bắc.
Tuy nhiên, mấy năm trở lại đây, huyện đảo Cát Hải đang phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm môi trường khá nặng nề.
Từ việc đô thị hóa quá nhanh.
Đặc biệt trên các vịnh, tình trạng nuôi cá lồng bè ồ ạt, không theo quy hoạch.
Đã tác động tiêu cực tới đời sống của người dân và ngành du lịch, ngành kinh tế mũi nhọn của huyện.
Để khắc phục, huyện ủy Cát Hải đã ra nghị quyết về bảo vệ môi trường, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm từ nay cho đến năm 2020.
Đảo Cát Bà, nơi được nhiều du khách trong và ngoài nước chọn làm điểm du lịch.
Tuy nhiên, do đà phát triển quá nóng của các dịch vụ phục vụ ngành du lịch.
Nhất là việc nuôi cá lồng bè phát triển ồ ạt trên vịnh Lan Hạ đang tạo nên một gánh nặng cho môi trường nơi đây.
Đều đặn hai lần trong một ngày, các công nhân vệ sinh môi trường của Ban Quản lý các vịnh đi dọn dẹp và thu gom rác thải.
Với số lượng bè nổi của người dân đang nuôi hải sản lên tới hàng vạn chiếc.
Thì đây chắc chắn là một sức ép lớn về rác thải đối với khu vực.
Buổi sáng tất cả các tàu đều đi thu gom, đi vớt rác trên tất cả các tuyến chính ở trên vịnh.
Còn buổi chiều thì đi tập trung thu gom và rác thải trên tất cả các hộ nuôi trồng thủy sản ở trên các vịnh.
Một ngày lượng rác chúng tôi thu về và tương đối nhất từ 5 đến 7 khối một ngày.
Ông Đinh Như Đang, một hộ nuôi trồng thủy sản.
Trên Vịnh Lan Hạ.
Nhiều năm sinh sống và sản xuất trên vịnh, ông Đang luôn được đội ngũ cán bộ.
Nhân viên ban quản lý các vịnh và bộ đội biên phòng tuyên truyền.
Hướng dẫn các vấn đề về bảo vệ môi trường, cảnh quan xung quanh.
Cách suy nghĩ, bảo vệ môi trường cũng là bảo vệ miếng cơm manh áo của mình.
Đã dần ăn sâu vào tiềm thức của ông Đang cũng như bà con đang sinh sống tại đây.
Ban quản lý vịnh xuống tuyên truyền thì thông qua tất cả.
Trong đó lại kết hợp với đồn biên phòng.
Thì tất cả bà con nuôi trồng ở trên vịnh này là đều có ý thức.
Bởi vì cái thứ nhất là được tuyên truyền.
Cái thứ hai là nuôi trồng nếu như không có ý thức.
Thì cái rác thải mình đổ ra xuống biển là nó bị ô nhiễm.
Thì tự nhiên mình con cá nuôi trồng nó lại bị thiệt hại.
Cho nên ai cũng phải có trách nhiệm.
Người dân có ý thức rất là cao.
Người ta sẽ không vác vứt bừa bãi như ngày xưa nữa.
Mà bây giờ tất cả những hộ nuôi trồng thủy sản đều có thùng.
Và vật liệu để chứa đựng rác ở trên bè.
Để có được sự thay đổi tích cực trong ý thức của người dân.
Đối với công tác bảo vệ môi trường vịnh như ngày hôm nay.
Huyện ủy Cát Hải đã ra nghị quyết về bảo vệ môi trường.
Coi đây là chương trình hành động trọng tâm của huyện.
Trong năm 2016 và 2017.
Sau một năm thực hiện, với sự vào cuộc của toàn bộ hệ thống chính trị.
Môi trường trên các vịnh đã có những chuyển biến rõ rệt.
Đối với năm 2016 chúng tôi đã tuyên truyền 16 buổi.
Cho các người dân người ta nắm được cái chủ trương này.
Và cụ thể từng cái đợt một ra.
Và phối hợp với ban tuyên giáo và ban dân vận.
Và các phòng ban của liên quan.
Và trực tiếp là các cái tổ dân phố đò và cái người thực hiện.
Trong cái quá trình kể cả hoạt động của cái là ban dân vận.
Cũng như là hội nông dân tập thể ở các thành phố và huyện.
Kết hợp là trong thời gian công tác tuyên truyền.
Vận động người dân rất là tốt.
Tuy nhiên, việc cải thiện môi trường vịnh sẽ không chỉ đơn thuần.
Là dọn dẹp, thu gom rác thải mà phải là việc quy hoạch lại.
Số hộ nông dân nuôi trồng thủy sản đang ở mức quá tải như hiện nay.
Huyện ủy Cát Hải đã chỉ đạo giao cho Ủy ban nhân dân và các cơ quan liên quan.
Thực hiện lộ trình cắt giảm số bè nuôi trên các vịnh xuống còn 152 bè.
Với hơn 2.400 ô lồng và 80 giàn bè nuôi nhuyễn thể.
Huyện cũng đang tiến hành xây dựng mô hình mẫu nhà bè nuôi trồng thủy sản.
Tại các vịnh làm cơ sở thống nhất thiết kế xây dựng chung cho các bè nuôi.
Nhằm xây dựng khu nuôi trồng hải sản thành điểm tham quan du lịch của du khách.
Nói về khó khăn cho cái người dân hay người mà trực tiếp làm nghề nuôi trồng thủy sản.
Thì cái bước đầu thì cũng có cái khó khăn nhưng cũng không đáng kể.
Nhưng tôi nghĩ về lâu dài thì cũng là một cái điều kiện thuận lợi.
Để cho cái sự phát triển phối hợp giữa cái phát triển của ngành nuôi trồng thủy sản.
Với cái ngành phát triển du lịch.
Vì song song giữa phát triển du lịch thì cũng phải có cái nuôi trồng thủy sản.
Định hướng của chúng tôi là cũng xây dựng cái khu nuôi trồng thủy sản bằng lồng bè này.
Thành một cái làng chài, tạo một cái sản phẩm du lịch tham quan cho du khách khi đến Cát Bà.
Thế cho nên là những cái đó về lâu dài trong tương lai.
Thì đây chính lại là một cái điều kiện thuận lợi để cho cái nghề nuôi trồng thủy sản.
Vừa phát triển nghề nuôi và đồng thời cũng là làm dịch vụ du lịch.
Xác định bảo vệ môi trường là yếu tố quyết định để phát huy thế mạnh về du lịch.
Huyện Cát Hải đã nỗ lực và đã có những thành công bước đầu trong việc nâng cao ý thức cho người dân.
Tăng cường các hoạt động thu gom xử lý rác thải.
Và tới đây là việc quy hoạch lại nghề nuôi cá lồng bè trên các vịnh.
Gắn nuôi trồng thủy sản với phát triển du lịch.
Để tạo thêm thu nhập cho bà con nhân dân cũng là một hướng đi đúng.
Bằng những việc làm cụ thể như vậy.
Chủ trương phát triển kinh tế phải đi đôi với bảo vệ môi trường.
Được đề ra trong nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Đang được cấp ủy, chính quyền huyện Cát Hải thực hiện có hiệu quả.
Trong phần tin quốc tế, Nga công bố hòa đàm về Syria được ấn định vào ngày 23 tháng 1.
Facebook công bố dự án báo chí nhằm ngăn chặn việc phát tán tin tức giả.
Thưa quý vị, Bộ Ngoại giao Nga vừa cho biết.
Cuộc đàm phán về tương lai chính trị của Syri sẽ diễn ra.
Tại thủ đô Astana của Kazakhstan vào ngày 23 tháng 1 tới đây.
Tuy nhiên, cuộc đàm phán này chỉ được coi là phần bổ sung.
Chứ không nhằm thay thế cho cuộc đối thoại tại Geneva, Thụy Sĩ do Liên Hợp Quốc bảo trợ.
Cuộc đàm phán giữa chính phủ Syri và các nhóm nổi.
Dậy sẽ do Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đồng chủ trì.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng cho biết.
Nga coi hội nghị sắp diễn ra ở Astana có tầm quan trọng to lớn.
Tạo cơ hội cho các bên đang thực sự kiểm soát tình hình trên thực địa.
Ngồi lại với nhau và có thể thực thi những nghĩa vụ của mình.
Song không phải để thay thế các nỗ lực hòa bình đã được Liên Hợp Quốc bảo trợ.
Còn Tổng thống Syri Bashar al-Assad khẳng định ông lạc quan về cuộc đàm phán hòa bình này.
Nếu lệnh ngừng bắn tại Syri và các cuộc đàm phán hòa bình đạt kết quả.
Năm 2017 có thể là giai đoạn bước ngoặt lớn.
Và thậm chí đánh dấu những bước đi đầu tiên hướng tới giải pháp hòa bình lâu dài.
Cho cuộc xung đột dai dẳng tại quốc gia Trung Đông này.
Bất bình đẳng kinh tế, phân cực xã hội và những hiểm họa môi trường gia tăng.
Là ba xu hướng hàng đầu định hình sự phát triển toàn cầu trong 10 năm tới.
Đây là nội dung bản báo cáo những hiểm họa toàn cầu 2017 vừa được công bố trước thềm hội nghị thường niên.
Của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Cũng trong báo cáo này, các chuyên gia đã liệt kê 30 mối hiểm họa toàn cầu.
Và 13 xu hướng cơ bản có khả năng khắc chế và làm thay đổi mối quan hệ liên kết giữa chúng.
Các chuyên gia cho rằng xã hội hiện nay chưa bắt kịp với sự tiến bộ của khoa học công nghệ. Brazil, and elsewhere.
Trí tuệ nhân tạo và người máy mang đến những lợi ích to lớn.
Song cũng tạo ra những ảnh hưởng tiêu cực.
Do đó cần phải có sự quản lý chặt chẽ hơn. Dự kiến với chủ đề lãnh đạo chủ động và có trách nhiệm.
Hội nghị thường niên của Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm hai nghìn.
Sẽ diễn ra tại Davos, Thụy Sĩ từ ngày 17 đến 20 tới.
Nghị viện châu Âu bắt đầu soạn thảo về việc xây dựng một bộ luật châu Âu.
Về việc sử dụng người máy lao động thay thế con người.
Thời gian qua, việc sử dụng robot đã góp phần tạo nên cuộc cách mạng hóa.
Trong lĩnh vực sản xuất, song cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Ngoài những vấn đề đạo đức, trách nhiệm và các mối nguy hiểm khác có thể đe dọa con người.
Các nghị sĩ châu Âu sẽ phải phân tích những tiềm năng thay đổi.
Khi thực hiện tự động hóa tổng thể trên lĩnh vực lao động.
Đức là nước tiên phong trong lĩnh vực người máy.
Thống kê tại Đức cho thấy cứ 10.000 lao động thì có 301 người máy.
Về người máy công nghiệp, Đức luôn đi đầu tại châu Âu và đứng thứ tư trên thế giới.
Sau các nước Hàn Quốc, Nhật Bản và Singapore.
Các nghị sĩ châu Âu đang rất lo lắng việc sử dụng đại trà người máy.
Sẽ gây những hậu quả tiêu cực lên thị trường việc làm.
Vấn đề cách thức xã hội sử dụng chúng để tạo ra hiệu quả cao nhất mới là điều đáng quan tâm.
Trong 10 năm nữa, con người có thể chỉ phải làm từ 4 đến 5 tiếng một ngày.
Facebook vừa công bố dự án báo chí nhằm ngăn chặn việc phát tán các tin tức giả.
Thông qua đó xây dựng một hệ sinh thái tin tức lành mạnh trên mạng xã hội này.
Dự án báo chí hướng tới thúc đẩy liên kết chặt chẽ hơn giữa Facebook và ngành công nghiệp tin tức.
Một số nội dung của dự án bao gồm hợp tác với các đơn vị tin tức.
Để phát triển sản phẩm, xác định nguy cơ bị tấn công và giải pháp, cung cấp huấn luyện và công cụ cần thiết.
Để các nhà báo có thể tận dụng tối đa tính năng kết nối của Facebook để đến với khán giả.
Thúc đẩy nhận thức để giúp người dùng Facebook nhận dạng được tin tức đáng tin cậy.
Dự án báo chí của Facebook là bước khởi đầu nhằm thúc đẩy và hỗ trợ hoạt động báo chí trên mạng xã hội này.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc.